Cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y để điều tra làm rõ vụ án mạng nói trên.
Sau 3 ngày điều tra truy xét, Công an tỉnh Nam Định vừa cho biết đã có thông tin bước đầu về vụ án cố ý gây thương tích.
Giữa một số thanh niên trong quán mỹ phẩm trên đường Trần Huy Liệu, thành phố Nam Định.
Xảy ra vào trưa ngày 15 tháng 6 khiến một thanh niên bị trọng thương.
Theo cơ quan công an, nạn nhân trong vụ án là anh Trần Việt Cường, 27 tuổi.
Trú tại thành phố Nam Định, đang được điều trị tại bệnh viện Việt Đức.
Sức khỏe đã ổn định và không còn nguy hiểm đến tính mạng.
Vụ việc bước đầu được xác định chỉ vì xích mích trong chuyện thay mạng wifi giữa hai gia đình anh Trần Việt Cường.
Và vợ chồng Linh Sơn có cửa hàng cho thuê tại địa chỉ trên.
Trong lúc xô xát, Sơn đã dùng dao chém anh Cường khiến nạn nhân bị trọng thương.
Rồi cùng một số đối tượng sau đó bỏ trốn.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Nam Định đã nhanh chóng điều tra truy bắt các đối tượng liên quan.
Đến sáng ngày 18 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở.
Đối với Trần Ly Sơn, chú tại phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định và Vai Mai Huy Nhất, chú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi cố ý gây thương tích, hiện Sơn và Nhất đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Ngoài ra, lực lượng công an còn xác định hai đối tượng liên quan đến vụ án gồm Đỗ Xuân Thủy, trú tại phường Trần Quang Khải.
Và Phạm Văn Thắng, chú tại phường Năng Tĩnh, thành phố Nam Định.
Trong số các đối tượng này thì Sơn, Thủy và Thắng đều đã có tiền án về tội cướp tài sản.
Lại có thêm một vụ hành hung bác sĩ vừa xảy ra.
Một bác sĩ tại khoa y học cổ truyền của Bệnh viện Thể thao Việt Nam vừa bị hai đối tượng nam hành hung dã man.
Dẫn đến phải nhập viện cấp cứu. Không chỉ hành hung, hai đối tượng này còn bắt bác sĩ phải quỳ trước mặt chúng để xin lỗi.
Liên quan đến sự việc này, vào sáng nay trao đổi với báo chí.
Tiến sĩ bác sĩ Võ Tử Kha, giám đốc Bệnh viện Thể thao Việt Nam xác nhận có sự việc trên.
Và cho biết hai đối tượng hành hung bác sĩ đã bị cơ quan công an tạm giữ.
Bác sĩ bị hành hung hiện đang công tác tại khoa y học cổ truyền của Bệnh viện Thể thao Việt Nam.
Hiện bác sĩ đang được điều trị vết thương và đến ngày hôm nay sức khỏe đã dần hồi phục.
Tuy nhiên, theo chẩn đoán, bác sĩ này bị tổn thương tủy ở cột sống, xương đĩa đệm vùng cổ cũng bị tổn thương.
Hiện tại nạn nhân vẫn phải nằm cố định, không được cử động để các bác sĩ tiếp tục điều trị theo dõi.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục giải quyết.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, một sinh viên đã chấp nhận đánh đổi tương lai của mình.
Và tin chắc rằng khi nhận được bản án thích đáng về hành vi vi phạm pháp luật mà mình đã gây ra.
Thì đối tượng sẽ cảm thấy phải hối hận.
Đó là trường hợp của Trần Đăng Quang quê ở Bắc Ninh, hiện là sinh viên của trường Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Cơ sở Hà Nam.
Quang vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam thi hành lệnh khám xét và bắt khẩn cấp.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng sớm ngày 16 tháng 6, lợi dụng sơ hở trong quản lý tài sản của trường Đại học Công nghiệp.
Tại Hà Nam, Quang đã thực hiện trộm cắp hai chiếc xe máy điện, một mắt camera, một đầu ghi dữ liệu camera.
Và một tv tổng trị giá khoảng trên 50 triệu đồng tại ký túc xá trường Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Khám xét phòng trọ của Quang tại ký túc xá, cơ quan công an thu giữ 2 triệu đồng.
Và nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án. Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra vụ việc.
Cũng liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, dạng sáng qua trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Các tuyến đường nội đô của thành phố Trà Vinh, tổ tuần tra cảnh sát cơ động công an tỉnh Trà Vinh.
Đã bắt giữ được một đối tượng.
Đối tượng là Phạm Văn Quốc, 24 tuổi, trú tại huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh.
Khi đang tuần tra kiểm soát, tổ công tác phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô.
Mang biển kiểm soát 86 K 1 85736 có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có một kìm cộng lực, tiền, vàng, điện thoại di động.
Cùng nhiều vật dụng khác nên mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, bước đầu Quốc khai đã dùng kìm cắt cửa đột nhập vào cửa hàng vật liệu xây dựng.
Của một người dân ở phường 5 thành phố Trà Vinh trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được công an phường 5 tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật. Vô lấy được cái gì? Thưa quý vị và các bạn, người nằm xuống, kẻ phải ra hầu tòa. Đây là hậu quả đau lòng đến từ những hành vi côn đồ hung hãn mà nguyên nhân sâu xa xuất phát từ việc lạm dụng rượu bia. Thời gian qua thì tại nhiều
Trên cả nước vẫn có thêm nhiều vụ án mạng với nguyên nhân như vậy. Và những cảnh báo về tình trạng lạm dụng rượu bia thì vẫn là câu chuyện biết rồi nói mãi. Hy vọng rằng những hình ảnh mà chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn ngay sau đây sẽ góp thêm một tiếng nói để cảnh báo với người dân.
Về mức độ nguy hiểm của bia rượu cùng những hệ lụy của nó gây ra.
Đối tượng Phạm Công Tám, 38 tuổi, chú xã Xuân Dương, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị cơ quan công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích, gây hậu quả chết người.
Theo tài liệu điều tra, Phạm Công Tám và anh Bùi Văn Hoan cùng là thợ phụ hồ, làm ở xã Nhị Khê, huyện Thường Tín.
Vào khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 5, sau khi uống rượu cùng nhau, giữa Tám và anh Hoan xảy ra cãi vã dẫn đến xô xát.
Khi mâu thuẫn lên đến đỉnh điểm, Tám cầm dao nhọn đâm thẳng vào bụng anh Hoan.
Sau khi đưa vào bệnh viện cấp cứu, vết thương quá nặng đã khiến anh Hoan tử vong.
Em hụt là em bốc đồng quá, lúc mà con người anh khó chịu và không kiểm soát được thì lúc em mới quay lại, em vùng quay lại, chân quay lại em đâm.
Đối tượng và nạn nhân là hai người là đều cùng sinh hoạt và ăn ở cùng trong một cái lán, đều là công nhân lao động.
Không có cái mâu thuẫn gì lớn với nhau, hàng ngày cùng đi làm và cùng ăn ở.
Do vậy là từ những cái mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong cái sinh hoạt một chút thôi, thế là dẫn đến cái hậu quả nó đáng tiếc nó xảy ra.
Người nằm xuống, kẻ ra hầu tòa. Đây là hậu quả đến từ những hành vi côn đồ hung hãn.
Tại thị trấn Yên Thế, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ án nghiêm trọng.
Một nạn nhân bị tước đoạt sinh mạng ngay trong quán nhậu.
Hiện trường vụ án đẫm máu khiến người dân hoang mang lo sợ.
Đối tượng giết người đã bị bắt ngay sau đó.
Từ đây, nguyên nhân sự việc được hé lộ. Là em quay lại hút điếu thuốc lào thì đối diện mâm có hai anh với một chị đấy. Thì hai anh có ép chị uống rượu. Thì em ngồi bên cạnh thì em cũng nói đùa câu mà thôi nhường chị em phụ nữ một chén. Xong thế có thế cánh nhảy vào cánh đánh em. Em về nhà thì em có cầm con dao xuống. Là.
Từ lời khai của nạn nhân cũng như lời kể của các nhân chứng cho thấy.
Cả đối tượng và nạn nhân đều trong tình trạng có hơi men trong người.
Chính men rượu là tác nhân gây thúc đẩy tâm lý manh động, côn đồ trong người nạn nhân và hung thủ.
Chỉ trong một khoảnh khắc.
Từ những người bình thường bỗng chốc trở thành những đối tượng phạm tội giết người.
Theo thống kê, Việt Nam là một trong những nước sử dụng rượu bia nhiều nhất thế giới.
Tác hại của việc lạm dụng rượu bia đang trở thành vấn đề nóng.
Không chỉ liên quan đến sức khỏe, kinh tế xã hội.
Mà còn gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự hiện nay.
Như việc nhậu nhẹt, dường như việc sử dụng bia rượu của người Việt chúng ta.
Cũng bắt đầu trở nên xô bồ, bừa bãi.
Đối với những kẻ say rượu.
Tức là đầu tiên là người uống rượu và cuối cùng là đến rượu uống người.
Ý muốn nói rằng đến chặng cuối cùng của một cái lộ trình mất kiểm soát đó.
Là con người ta không còn là mình.
Rượu bia dường như đã trở thành thứ đồ uống quá đỗi quen thuộc.
Nó xuất hiện trong tất cả các mâm cỗ, cuộc vui.
Và những cảnh báo về tình trạng lạm dụng bia rượu.
Vẫn là câu chuyện biết rồi nói mãi.
Hy vọng rằng những hình ảnh đau lòng từ các vụ án mạng.
Mà chúng tôi vừa đề cập.
Tiếp tục là hồi chuông cảnh báo tới người dân.
Về mức độ nguy hiểm của bia rượu.
Cùng những hệ lụy do bia rượu gây ra.
Và những cảnh báo vừa rồi thì cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 19 tháng 6.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật vào lúc 14 h 55 phút.
Quý vị hãy chú ý đón xem.
Còn ngay bây giờ thì mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với biên tập viên Viu Anh và biên tập viên Anh Vũ.
Xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi về những tin tức an ninh trật tự chị đã gửi tới quý vị khán giả. Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những thông tin về lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo. Cốc cốc cốc. Ai gọi đó? Nếu là thỏ, cho xem tay. Trí nhớ tốt biểu hiện bé thông minh. Dielac Alpha Gold mới với công thức IQ giúp tăng cân và chiều cao, bổ sung lutein từ.